Mời quý vị cùng về với Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh, mảnh đất đã ghi danh vào lịch sử cách mạng của nước ta.
Nơi mà 86 năm trước, cùng với hàng vạn nông dân hai tỉnh Nghệ Tĩnh, người dân Can Lộc đã đứng dậy đấu tranh.
Góp phần làm nên một Soviet Nghệ Tĩnh anh hùng.
Tự hào với truyền thống cách mạng, người dân Can Lộc đang chung sức chung lòng phát triển kinh tế địa phương.
Để đưa Can Lộc trở thành một trong những huyện đi đầu về xây dựng nông thôn mới của tỉnh Hà Tĩnh.
Từ khu di tích lịch sử ngã Ba Nghèn, 86 năm trước đã diễn ra những cuộc biểu tình lớn từ tháng 5 năm 1930 đến tháng 7 năm 1930.
Trong cao trào Soviet Nghệ Tĩnh.
Phong trào cách mạng này là kinh nghiệm quý giúp Đảng ta hoàn thiện đường lối và chiến lược cách mạng.
Lãnh đạo toàn dân vùng lên tổng khởi nghĩa, giành chính quyền trong cách mạng tháng 8 năm 1945.
Chỉ tính riêng trong 8 tháng, từ tháng 4 đến tháng 12, toàn huyện Can Lộc đã có nhiều cuộc biểu tình.
Của nông dân để lại dấu ấn lịch sử.
Nông dân làng Đỉnh Lự trong ngày lễ Kỳ Phúc đã bao vây Hào Lý từ sáng đến chiều.
Buộc chúng phải giao 32 mẫu công điền cho dân chia lại.
Hơn 1.000 nông dân Hạ Can kéo lên huyện đường đưa yêu sách đòi chi huyện phải giảm sưu thuế.
Hình ảnh nữ anh hùng cầm cờ Phạm Thị Dung dẫn đầu trong cuộc biểu tình của hơn 1.000 người dân Can Lộc.
Ngày 7 tháng 11 năm 1930, tới 42 người ngã xuống dưới làn đạn địch của cuộc biểu tình 22 tháng 12 năm 1930.
Tại ngã Ba Nghèn đã trở thành một biểu tượng cho tinh thần quật khởi của người dân Can Lộc. Phát huy cái truyền thống quê hương Xô Viết anh hùng, trong nhiều năm qua thì Đảng bộ và nhân dân huyện Can Lộc.
Được và nhiều năm liền là Đảng bộ đạt cái danh hiệu là trong sạch vững mạnh tiêu biểu. Đến nay, toàn huyện Can Lộc đã thực hiện được 271 trên 411 tiêu chí nông thôn mới.
Có 5 xã đạt chuẩn nông thôn mới, kinh tế tiếp tục tăng trưởng, giá trị sản xuất bình quân hàng năm tăng trên 15%.
Huyện Can Lộc cũng đang huy động mọi nguồn lực để các xã Trường Lộc, Vượng Lộc và Tùng Lộc.
Hoàn thành mục tiêu xây dựng nông thôn mới trong năm 2015.
Nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện khóa 35 nhiệm kỳ 2015-2020 thì huyện cũng đã xác định là tập trung.
Chỉ đạo ba cái khâu đột phá. Thứ nhất đó là tiếp tục tái cơ cấu nông nghiệp theo chiều sâu.
Ứng dụng mạnh mẽ tiến bộ khoa học kỹ thuật, công nghệ sinh học để xây dựng cái sản phẩm nông nghiệp theo cái hướng quy mô lớn.
Thứ hai đó là giải pháp, cái đột phá thứ hai đó là tập trung khai thác, phát triển cái dịch vụ du lịch, thương mại.
Trở thành cái mũi nhọn kinh tế của huyện. Và giải pháp thứ ba đó là xây dựng đội ngũ cán bộ công chức.
Viên chức từ huyện đến cơ sở có trình độ chuyên môn, năng lực quản lý vừa tâm huyết, trách nhiệm.
Phát huy tinh thần Xô Viết trên mặt trận kinh tế, nhiệm kỳ qua, Can Lộc tập trung khai thác tiềm năng, lợi thế của từng vùng.
Chuyển dịch mạnh mẽ cơ cấu mùa vụ cây trồng vật nuôi, từng bước tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Theo hướng nâng cao giá trị gia tăng và phát triển bền vững.
Nhờ đó, người nông dân Can Lộc có điều kiện xây dựng nhiều vùng sản xuất nông nghiệp theo hướng hàng hóa như cho thu nhập cao.
Kinh tế nông thôn có chuyển biến tốt, đời sống nông dân ấm no, không còn hộ đói, hộ nghèo giảm nhanh, số hộ làm ăn khá giả tăng.